Theo tác giả bài viết thì yếu tố có tính chất quyết định không chỉ ở những con số hỗ trợ vừa được công bố.
Quan trọng hơn là các gói hỗ trợ phải được tổ chức thực hiện cho đúng.
Trúng đối tượng, không để bị trục lợi và kịp thời đến tay người dân, doanh nghiệp.
Cùng với đó, các bộ ngành địa phương cần tiếp tục siết chặt chi tiêu ngân sách.
Hạn chế tổ chức hội họp không cần thiết, tích cực chung tay cùng chính phủ.
Trong công tác phòng chống dịch, đẩy mạnh tháo gỡ khó khăn hơn nữa cho doanh nghiệp và người dân.
Một loạt thương nhân xuất khẩu gạo bức xúc về việc không xuất khẩu được gạo.
Do cơ quan hải quan mở mạng tiếp nhận tờ khai lúc nửa đêm mà không có bất kỳ thông báo nào.
Vậy có hay không lợi ích nhóm trong việc này?
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết.
Bị phản ứng nhận tờ khai lúc nửa đêm, hải quan nói không có lợi ích nhóm trên báo Tuổi Trẻ.
Tổng cục Hải quan cho biết từ trước đến nay cơ quan hải quan chưa bao giờ thông báo.
Giờ mở nhận tờ xuất nhập khẩu mặt hàng nào.
Luận nghi vấn có dấu hiệu trục lợi chính sách khi thực hiện xuất khẩu gần 400.000 tấn gạo hay không?
Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan khẳng định không có chuyện này.
Bởi hệ thống thông quan điện tử của Hải quan Việt Nam được chính phủ Nhật Bản tài trợ.
Và đã được thông quan từ mấy năm nay. Tất cả tờ khai thủ tục hải quan đều thực hiện trên điện tử 24/7.
Không có sự can thiệp, tác động của công chức hải quan và không có trục lợi chính sách.
Ở thời điểm hiện tại, việc vừa bảo đảm duy trì sản xuất.
Vừa tìm đầu ra cho các sản phẩm rau quả là bài toán khó đối với người nông dân.
Các hợp tác xã cũng như ngành nông nghiệp.
Vậy giải bài toán sản xuất và tiêu thụ rau quả như thế nào?
Thông tin có trên trang 3 báo Hà Nội Mới.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết đang đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Mở rộng thị trường tiêu thụ giữa Hà Nội với các tỉnh, thành phố.
Đồng thời hỗ trợ các hợp tác xã kết nối với doanh nghiệp, các tập đoàn lớn.
Để thúc đẩy tiêu thụ nông sản qua kênh siêu thị và hệ thống cửa hàng tiện ích khắp cả nước.
Các chuyên gia cho rằng trước mắt các hợp tác xã nên hợp tác với một số sản thương mại điện tử.
Cung cấp giải pháp tiêu thụ nông sản qua kênh trực tuyến.
Mặt khác, Hà Nội cần có các gói cho vay đầu tư trả chậm với lãi suất vay ưu đãi.
Thông qua quỹ hỗ trợ nông dân, quỹ khuyến nông để hỗ trợ người dân bảo đảm sản xuất.
Quý vị vừa theo dõi một điểm báo của chúng tôi.